Trong không khí của ngày hội tòng quân diễn ra trên khắp cả nước, hàng chục nghìn thanh niên ở các địa phương đã hồ hởi lên đường.
Làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trước sự chứng kiến và tự hào của gia đình và bà con địa phương.
Hòa chung với không khí đó, hôm nay hơn 4.400 thanh niên đại diện cho tuổi trẻ thành phố Hồ Chí Minh đã lên đường nhập ngũ.
Thượng tướng Phạm Ngọc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã đến dự.
Và động viên các tân binh lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự năm 2019.
Năm nay, toàn thành phố được giao 3.994 chỉ tiêu nhập ngũ.
Qua công tác sơ tuyển tại các địa phương, tỷ lệ thanh niên có sức khỏe loại 1, loại 2 đạt trên 82,87%.
Có 145 đảng viên, có 1.447 thanh niên có trình độ cao đẳng.
Đại học, chiếm tỷ lệ 38,8% và có 2.180 thanh niên viết đơn tình nguyện lên đường làm nhiệm vụ quân sự.
chiếm tỷ lệ năm mươi bảy ba mươi bảy
Trong thời gian qua, để động viên thanh niên hăng hái lên đường làm nhiệm vụ.
Các địa phương đã tổ chức hội trại tòng quân, nói chuyện truyền thống, dâng hương tại nghĩa trang liệt sĩ.
Và làm tốt các chính sách hậu phương quân đội để thắp sáng lên ngọn lửa truyền thống của quê hương.
Tôi cũng động viên nó là con là thanh niên, là trách nhiệm con là phải làm hoàn thành trách nhiệm của.
Thanh niên để bảo vệ đất nước.
Tôi cũng nói là nếu mà giặc đánh thì con tuổi trẻ, nhưng mà ba có thể 70 tuổi ba cũng tình nguyện ba đi.
Phát huy truyền thống của quê hương Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định, đất thép Củ Chi, thành đồng Tổ quốc.
Những thanh niên của thành phố mang tên Bác được nhập ngũ đợt này cảm thấy rất tự hào.
Được vinh dự làm người chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Như ánh lên trong từng đôi mắt, từng khuôn mặt của các chàng trai trẻ.
Trong không khí này thì em thấy rất là vui, rất là háo hức.
Và em cũng xin hứa là sẽ cùng các bạn hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ biển đảo của Tổ quốc.
Sau khi tốt nghiệp trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh, tôi được kết nạp vào Đảng.
Và đồng thời tôi viết đơn để tham gia vào chương trình nghĩa vụ quân sự.
Trong không khí rộn ràng ngày hôm nay, tôi rất vui khi được đứng vào hàng ngũ của các đồng chí.
Để đi lên đường hành quân.
Tại buổi lễ giao quân tiễn đưa các thanh niên lên đường tòng quân nhập ngũ.
Lãnh đạo thành phố đã căn dặn các thanh niên được lên đường nhập ngũ.
Quyết tâm phấn đấu học tập, trau dồi phẩm chất đạo đức để xứng đáng với truyền thống của quê hương.
Và xứng danh bộ đội Cụ Hồ, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng và quân đội giao phó.